Thưa quý vị, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh cho biết đơn vị vừa phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia giải cứu một nam sinh bị lừa sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Trước đó, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh nhận được tin báo từ gia đình của nam thanh niên sinh năm 2003 về việc nam sinh bị các đối tượng trong công ty thuộc khu Đông Thái, thành phố Pa Vẹt, tỉnh Svay Rieng, Campuchia giam giữ.
Nhóm này yêu cầu gia đình nạn nhân chuyển 5.000 đô la Mỹ thì mới đồng ý thả cho nam sinh về nước.
Tiếp nhận thông tin, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh đã làm việc với gia đình nạn nhân để nắm thông tin, đồng thời cử lực lượng phối hợp với lực lượng chức năng thành phố Pa Vẹt để tìm kiếm nạn nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến 19 h ngày 14 tháng 3, lực lượng chức năng đã giải cứu được nam thanh niên tại khu casino online thuộc Campuchia.
Làm việc với cơ quan chức năng, nạn nhân cho biết là đang theo học năm thứ hai tại một trường đại học ở Hà Nội.
Nghe lời bạn bè quen qua mạng xã hội, đồng ý qua Campuchia làm việc với lời hứa thu nhập cao.
Tuy nhiên, do công việc áp lực mang tính chất lừa đảo qua mạng, quản thúc việc đi lại, nam thanh niên xin nghỉ và bị công ty bắt bồi thường nên phải gọi điện báo cho gia đình và nhờ cơ quan chức năng giải cứu.